Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức họp với các doanh nghiệp chủ trang trại chăn nuôi lợn trên cả nước.
Nhằm bàn về các giải pháp kiểm soát an toàn về giống và các sản phẩm từ thịt lợn cho ngành chăn nuôi trên địa bàn cả nước.
Theo thông tin của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến thời điểm hiện tại.
Cả nước ta đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi tại 23 tỉnh thành trên cả nước.
Tiêu hủy hơn 73 con lợn, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình sản xuất, chăn nuôi của người dân.
Chính vì vậy, để đảm bảo nguồn con giống có chất lượng cũng như kiểm soát được dịch bệnh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chỉ đạo các trang trại lớn trên cả nước tăng cường rà soát.
Kiểm tra các chu trình kỹ thuật và thực hiện các biện pháp an toàn sinh học tại trang trại.
đặc biệt là tại các trang trại cung cấp con giống trên cả nước. Tất cả các đơn vị tổng rà soát nhóm giải pháp an toàn sinh học của chính đơn vị mình. Ông nào về tự rà soát hết biện pháp an toàn sinh học của mình, đảm bảo cao nhất. Thứ nhất là tổng rà soát lại từng đơn vị nhé. Thứ hai nữa là kiểm tra tất cả các khâu liên quan. Phương tiện vận chuyển phải là chuyên dụng, kể cả thức ăn của mình rồi là.
Giống của mình, quy chuẩn hóa cái chu trình vận chuyển. Thứ ba, rà soát kế hoạch sản xuất kinh doanh để điều phối thật khoa học nhiệm vụ sản xuất của mình. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng nhấn mạnh việc quan trọng trước tiên là các trang trại trên cả nước.
Phải đảm bảo an toàn sinh học.
Từ khâu tiêu độc khử trùng đến khâu tuyển chọn thức ăn.
Bởi thời tiết hiện nay rất thích hợp để các mầm bệnh phát tán với tốc độ nhanh.
Đặc biệt không được vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ các sản phẩm của lợn không rõ nguồn gốc.